Làng nghề thêu Xuân Nẻo, xã Hưng Đạo, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương đã có từ năm 1920 của thế kỷ trước.
Trải qua thời gian hưng thịnh và phát triển, đến nay làng nghề đã mai một nhiều do sức cạnh tranh kém, thợ khéo bỏ nghề, lứa nghệ nhân xưa cũng không còn.
Thế nhưng bên cạnh đó thì vẫn còn có những người gắn bó, hàng ngày âm thầm hun đúc, giữ lửa cho làng nghề thêu xuân nẻo.
Sinh ra và lớn lên trong một gia đình có bốn đời làm nghề thêu tay, bà Phạm Thị Hòa được bố dạy thêu cho từ năm lên 8 tuổi.
Từ đường kim mũi chỉ đến cách phối màu, chọn nguyên liệu tạo hình khối, bà đã nhanh chóng làm quen và tạo ra được những sản phẩm độc đáo mang tính thẩm mỹ cao.
Năm 1975, bà mở cơ sở thêu, sản phẩm của bà không chỉ thị trường nội địa ưa chuộng mà còn xuất đi thị trường.

Với những đóng góp của mình, năm 2015, bà Hòa được nhận danh hiệu nghệ nhân ưu tú của Chủ tịch nước trong việc giữ gìn phát huy di sản văn hóa dân tộc.

với những nấu gốc của bà không chỉ thị trường nội địa ưa chuộng mà còn xuất đi thị trường
Với hơn 60 năm tuổi nghề, bà không chỉ giữ được nghề truyền thống mà còn tạo việc làm cho 20 lao động thường xuyên, 80 lao động thời vụ nhận về nhà với mức thu nhập trung bình 4 triệu đồng một người.
Bên cạnh đó, bà còn mở những lớp dạy thêu miễn phí cho những người khuyết tật, người có hoàn cảnh khó khăn.
Cô là người rất là có tâm huyết với nghề, thế nên là chúng tôi cũng vì thế là chúng tôi cũng rất là muốn theo nghề, muốn học, muốn theo nghề của cô.
Tôi rất là thích cái nghề này bởi vì là nó tạo cho tôi cái sự cần cù tỉ mỉ.
Khi làm đấy thì khi mà càng ngày càng làm đấy thì mình sẽ tìm hiểu thêm và sẽ biết được những cái tinh hoa của nghề thêu.
Địa phương cũng muốn đề nghị với các cấp lãnh đạo cấp trên.
Là với biện pháp thế nào để được duy trì để cho cái làng nghề của thôn Xuân Nẻo và xã Hưng Đạo nói chung.
cũng như làng nghề
Nghề thêu trong cả nước để phát triển và phát triển bền vững.
Và có cái biện pháp thế nào để giúp cho cái làng nghề có một cái khi sản xuất ra rồi.
Thì có cái đầu ra là cho nó thật vững chắc.
Thì người làm nghề mới yên tâm để giữ cái làng nghề được phát triển và phát huy.
Xây dựng làng nghề đã khó, nhưng để giữ nghề truyền thống trường tồn cùng thời gian lại càng khó hơn.
Những nghệ nhân như bà Phạm Thị Hòa.
Vẫn đang hàng ngày âm thầm hun đúc, giữ lửa cho làng nghề thêu Xuân Nẻo.